Sau hơn một tuần xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án bị cáo Phạm Thanh Hải.
Sinh năm 1966, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư.
Và Phát triển Công nghệ Quốc tế IGT, chủ trang mạng Học Làm Giàu, tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo bản án sơ thẩm, bị cáo Hải lập website hoclamgiau.vn, tổ chức các hội thảo dạy cách làm giàu.
Hải tự giới thiệu mình là tiến sĩ có tài đầu tư kinh doanh, giới thiệu công ty IGT đang triển khai các dự án có lãi suất cao.
Làm giàu từ cây công nghiệp tỷ đô Macca có siêu dự án.
Để thu hút nhiều người góp vốn, Hải đưa ra mức lãi suất 40 50% một năm, trả lãi ngay khi nộp tiền.
Đồng thời mở rộng mạng lưới huy động vốn bằng cách chi từ 2 đến 10% tiền thưởng kết nối.
Dành cho những người môi giới hợp đồng mới, tổ chức cho các nhà đầu tư đi liên hoan du lịch.
Chỉ trong vòng một năm, từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 10 năm 2015.
Bị cáo Hải đã huy động được hơn 2.725 tỷ đồng từ 2.574 nhà đầu tư.
Trong số 574 bị hại được cơ quan điều tra xác định danh tính, có 31 người không yêu cầu Hải bồi thường dân sự.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Hải chỉ phải khắc phục dân sự cho 543 người còn lại.
Với số tiền tổng cộng là hơn 572 tỷ đồng.
Với các khoản Hải cho vay cá nhân.
Các công ty trong giai đoạn xảy ra vụ án, tòa tuyên buộc các cá nhân và những công ty này trả lại để bảo đảm thi hành án.